Làng nghề và làng có nghề.
Hoạt động sản xuất của làng nghề trên địa bàn thủ đô đã thu hút gần 1 triệu lao động tham gia sản xuất.
Bên cạnh góp phần vào sự phát triển kinh tế thủ đô và nâng cao đời sống người dân.
Thì hoạt động sản xuất của các làng nghề trên địa bàn Hà Nội phát sinh ô nhiễm cao.
Để hạn chế điều này, cần sự vào cuộc của cơ quan chức năng cũng như ý thức của người dân làng nghề.
Mời quý vị theo dõi phóng sự sau đây của chúng tôi.
Nồng độ bụi ở làng nghề Hà Nội vượt từ 1,4 đến 1,6 lần so với giới hạn.
Đây là số liệu mà Trung tâm Quan trắc và Phân tích Tài nguyên và Môi trường vừa công bố mới đây.
Cũng theo phân tích này thì các làng nghề cơ khí có nồng độ các kim loại nặng nhiều hơn vượt giới hạn.
Nồng độ nhiều chất hữu cơ độc rất cao.
Nước ngầm ở các khu vực này cũng chịu các tác động từ ô nhiễm nước thải ở mức khá nghiêm trọng.
Ô nhiễm môi trường tại các cơ sở ở làng nghề của Hà Nội đang ở tình trạng báo động.
Cách làng Xà Cầu được một cây số thôi, nhưng mà đêm tôi nằm mở cửa sổ ra hết tôi ngửi thấy mùi sợ quá.
Không thể ngửi được. Dậy đóng hết cửa sổ lại thì bắt đầu lại mới ngủ tiếp được, nhưng vẫn có mùi lồng vào.
Chiếu là làng Sa Cầu họ đốt cái nhựa đó.
Đây là làng nghề gỗ Vân Hà, xã Vân Hà, huyện Đông Anh, Hà Nội.
Làng nghề này hiện có gần 20 công ty chuyên buôn bán chế biến và sản xuất gỗ.
Bảo đảm công việc thường xuyên cho lao động trong làng và lao động phổ thông ở các vùng lân cận.
Nghề sản xuất gỗ mỹ nghệ đã giúp kinh tế địa phương từng bước phát triển và cũng là nguồn thu chính của người dân nơi đây.
Cũng như Vân Hà, làng nghề mộc Cầu Cốc, thôn Ngọc Thanh, xã Ngọc Mỹ, huyện Quốc Oai.
Là nghề thủ công gắn với sinh hoạt hàng ngày của người dân địa phương.
Nên việc sản xuất đồ gỗ luôn làm phát sinh khói bụi, chất thải rắn như bụi mùn cưa, bụi sơn.
Làm ảnh hưởng đến môi trường xung quanh và cuộc sống của chính người dân nơi đây.
Cái ô nhiễm môi trường ở làng nghề này là cái bụi là cái quan trọng nhất.
Khi làm cái người mộc rồi thì người ta còn phải chà giáp cái gỗ.
Thì cái bụi là bay ra ảnh hưởng đến hàng xóm rất là nhiều.
Đấy là cái môi trường ô nhiễm.
Thứ nhất là về bụi, cái ô nhiễm thứ hai là khi sản phẩm sản xuất ra là tiếng ồn của máy cưa.
Và cái sản phẩm vật liệu bỏ đi nó sẽ xếp ở hai bên đường.
Làm cho cái giao thông người ta bị lấn chiếm các cái vỉa hè dưới đường làng.
Cho nên là đang rất là quan trọng về ô nhiễm đó là không khí.
Và cái không gian vỉa hè của hai bên đường làng là rất là quan trọng.
Là một huyện nằm ở phía tây của thành phố, huyện Đan Phượng là địa phương tập trung nhiều làng nghề truyền thống.
Đây cũng là thế mạnh để Đan Phượng phát triển kinh tế.
Hiện, hoạt động sản xuất tại các làng nghề trên địa bàn Hà Nội chính là nơi phát sinh ô nhiễm khá cao.
Từ ô nhiễm tiếng ồn, ô nhiễm chất thải rắn, không khí và nước thải.
Mỗi ngày, các làng nghề tại Hà Nội thải ra môi trường một lượng chất thải tương đối lớn.
Mặc dù vậy, tại hầu hết các khu vực này đều chưa có công trình xử lý chất thải phù hợp.
Hoặc có thì cũng chỉ là hệ thống thô sơ.
Nhưng trên thực tế tại các làng nghề, nhiều hộ chưa có mặt bằng nên đã sản xuất ngay tại gia đình.
Vừa gây ô nhiễm môi trường, vừa lấn chiếm lòng đường vỉa hè, gây cản trở giao thông.
Đan Phượng là địa phương về đích nông thôn mới cách đây 2 năm.
nhưng hiện cũng đang đối mặt với ô nhiễm môi trường
Nhiễm môi trường do chất thải, nước thải từ chăn nuôi và làng nghề xả thẳng ra môi trường mà không qua xử lý.
Ô nhiễm môi trường không phải chỉ là nghề, nó tác động nhiều thứ.
Trong đó có điều là người có trách nhiệm nhất định của ta sản xuất ra thì phải có điều kiện để đảm bảo cuộc xử lý môi trường.
Như thế phải kết hợp giữa với chính quyền địa phương.
Bản thân của mỗi làng nghề cũng phải tính xem cái cách nào sản xuất chỉ nó thích hợp.
Làng nghề ở Hà Nội được phân theo 8 loại hình sản xuất.
Chế biến lương thực, thực phẩm, thủ công, mỹ nghệ, nhuộm, thuộc da, gia công cơ kim khí.
Sản xuất vật liệu xây dựng, tái chế chất thải, chăn nuôi, giết mổ gia súc và các loại hình khác.
Tuy nhiên, hầu hết các làng đều xả thẳng ra môi trường mà chưa chú trọng đầu tư xây dựng hệ thống thu gom, xử lý môi trường.
Nguồn nước ngầm sử dụng trong sinh hoạt và sản xuất của nhiều làng nghề COD, NH4, phenol, nước bề mặt ao, hồ, kênh mương thủy lợi bị nhiễm độc.
Mặc dù biết rõ mức độ nguy hiểm của việc gây ô nhiễm, nhưng nhiều hộ gia đình vẫn cố tình vi phạm và chấp nhận sống chung với ô nhiễm để có lợi ích về kinh tế. Có thể nói về cái làng nghề, phát triển cái nghề.
Công tác bảo vệ môi trường thì ở đây là cái nghề tráng miến đấy của Cự Đà, nghề miến của Cự Đà thì ở đây thực tế ra là về cái nguồn bột đấy thì là người dân Cự Đà là người ta đi mua ở các tỉnh miền núi phía Bắc, cũng như là xong rồi về người ta sẽ phơi khô, người ta tích trữ ở trong nhà để coi như vậy là tiến hành trong những cái nói chung là để tráng quanh năm.
Thì ở đây nó chỉ có một cái nguồn nước, cái nguồn nước để đánh cái bột ra.
Thì trong cái quá trình đánh bột thì người ta phải để lắng, lắng lại thì cái nguồn nước đấy nó lại là trong lại.
Thế nên là nó không ảnh hưởng gì đến cái ô nhiễm về môi trường.
Từ thực tế trên, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội đã có văn bản về việc thực hiện đề án bảo vệ môi trường làng nghề trên địa bàn thành phố đến năm hai nghìn.
Tầm nhìn 2030 gửi các sở ngành và địa phương có làng nghề để chủ động xây dựng kế hoạch cụ thể nhiệm vụ được giao.
Tuy nhiên, việc xử lý ô nhiễm môi trường làng nghề khó khăn hơn rất nhiều so với các loại ô nhiễm khác.
Bởi môi trường làng nghề liên quan mật thiết đến truyền thống văn hóa, kinh tế và thói quen của người dân.
Để từng bước khắc phục ô nhiễm môi trường làng nghề, thành phố đã xác định cần có lộ trình cụ thể.
Nhưng trên hết, để giải bài toán ô nhiễm môi trường làng nghề thì chính người dân phải nâng cao ý thức trong việc bảo vệ môi trường sống của mình.
Họ là những người sản xuất và cũng là tác nhân gây ô nhiễm môi trường, đồng thời cũng chính là đối tượng chịu hậu quả của ô nhiễm.